Chu Lai, đóng tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam. Tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã nghe lãnh đạo Thaco báo cáo về tình hình, kết quả sản xuất, kinh doanh trong thời gian qua, phương hướng và nhiệm vụ trong thời gian tới.
Đồng thời lắng nghe lãnh đạo tỉnh Quảng Nam báo cáo khái quát về tình hình kinh tế xã hội năm 2018.
Trong các đợt bão lũ vừa qua, toàn tỉnh có 44 người thiệt mạng, 16 người còn mất tích, tổng thiệt hại hơn 11 tỷ đồng.
Hiện tỉnh đã hỗ trợ các địa phương 483 tỷ đồng để khắc phục thiệt hại do bão lũ gây ra.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận, đánh giá cao những kết quả đạt được của Thaco và tỉnh Quảng Nam trong thời gian qua.
Chia sẻ những khó khăn của Thaco và tỉnh Quảng Nam hiện nay, đồng thời lưu ý một số tồn tại, hạn chế cần khắc phục.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, tỉnh Quảng Nam cần tiếp tục nỗ lực vượt qua khó khăn, huy động đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng.
Tiếp tục đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Trước mắt tỉnh cần tập trung khắc phục thiệt hại do bão lũ gây ra, sớm ổn định cuộc sống, sản xuất của người dân.
Khẩn trương giả soát, quy hoạch lại dân cư ở khu vực miền núi, sớm tiến hành khảo sát và tìm mặt bằng để bố trí đất, xây dựng nhà ở.
Qua đó sớm ổn định cuộc sống và sinh kế lâu dài cho người dân ở khu vực miền núi. Nhân dịp này, Chủ tịch.

Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình trân trọng gửi tới Linh mục Giuse Trần Xuân Mạnh, Phó Chủ tịch không chuyên trách Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chủ tịch Trung ương Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam, các vị linh mục trong Ban Thường trực Trung ương Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam.
Toàn thể nam nữ tu sĩ và đồng bào Công giáo cả nước, kiều bào Công giáo ở nước ngoài một mùa Giáng sinh an lành, vui vẻ và đón nhận năm mới 2020 tràn đầy hồng ân Thiên Chúa.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Thủ tướng ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực và kết quả đạt được của Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam.
Đồng thời mong Ủy ban tiếp tục thực hiện tốt và tuyên truyền, vận động đồng bào giáo dân chấp hành tốt chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tổ chức một mùa Noel ấm áp, an lành, phòng chống tốt dịch bệnh covid mười chín.
Cũng trong chiều nay, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã đến thăm và chúc mừng Tòa Tổng giám mục Hà Nội.
Trao tặng lãng hoa tươi thắm chúc mừng Tòa Tổng giám mục Hà Nội, Phó Thủ tướng Thường trực gửi tới Tổng giám mục Tổng giáo phận Hà Nội Giuse Vũ Văn Thiên.
Cùng các linh mục, tu sĩ và toàn thể bà con giáo dân một mùa Giáng sinh an lành, yên vui và hạnh phúc.
Trò chuyện thân tình với Tổng giám mục Giuse Vũ Văn Thiên, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ vui mừng thông báo về kết quả những nỗ lực của chính phủ.
Trong quyết tâm thực hiện mục tiêu kép, vừa chống dịch covid 19, vừa bảo đảm ổn định trong tăng trưởng kinh tế.
Trong thành quả chung đó có đóng góp không nhỏ của bà con giáo dân Tổng giáo phận Hà Nội. Nhấn mạnh năm 2020 là năm đất nước đứng trước rất nhiều khó khăn, thách thức.
Cũng như phải thực hiện nhiều nhiệm vụ quan trọng. Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ mong muốn Tổng giám mục Hà Nội và bà con giáo dân tiếp tục đồng hành.
Tham gia tích cực vào các phong trào thi đua, góp phần cùng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hà Nội thực hiện thắng lợi các mục tiêu và nhiệm vụ đã đề ra.
Thưa quý vị, cũng trong chiều nay, Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ đội Biên phòng đã long trọng tổ chức lễ đón nhận.
Danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân trong thời kỳ mới.
Đây là sự ghi nhận của Đảng, Nhà nước và quân đội đối với sự cống hiến hy sinh và những chiến công anh dũng vẻ vang của các thế hệ cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Đồng chí Trương Hòa Bình đã tới tham dự buổi lễ.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình nhận định, vượt lên những khó khăn thách thức, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng đã phối hợp hiệp đồng hiệu quả trên mọi mặt trận.
Với nhiều lực lượng chức năng trong và ngoài nước để hoàn thành tốt nhiệm vụ, lập nhiều thành tích đáng ghi nhận.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu Đảng ủy, chỉ huy Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng ngăn chặn triệt để hoạt động vận chuyển ma túy có vũ trang qua biên giới.
Không để hình thành điểm nóng phức tạp về ma túy, buôn lậu và tội phạm khác, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho cán bộ, chiến sĩ và nhân dân.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã trao danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ đội Biên phòng. Nhân dịp kỷ niệm 76 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân.
Nam, 31 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân và chuẩn bị bước sang năm mới 2021, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Dẫn đầu đoàn công tác Bộ Quốc phòng đã tới thăm, làm việc với binh chủng đặc công.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch đánh giá cao binh chủng đặc công đã có nhiều biện pháp nâng cao chất lượng tổng hợp và sức mạnh chiến đấu của các đơn vị trong binh chủng đặc công toàn quân.
Huấn luyện, diễn tập chặt chẽ, có chất lượng, sát thực tế nhiệm vụ xây dựng đơn vị vững mạnh toàn diện.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam ngày 20 tháng 12, hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp mặt truyền thống 60 năm Mặt trận Dân tộc Giải phóng.
Tới dự buổi họp mặt có các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cuộc họp mặt là dịp để ôn lại quá trình thành lập, hoạt động gian khổ nhưng rất vẻ vang của Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam.
Chính phủ Cách mạng Lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam, Liên minh các lực lượng dân tộc dân chủ và hòa bình Việt Nam.
Đại diện Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhận định, Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam ra đời là tất yếu của lịch sử.
Là kết quả của sự sáng tạo trong chỉ đạo, lãnh đạo cách mạng của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh, đáp ứng được yêu cầu của sự nghiệp cách mạng miền Nam.
Từ ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam 20 tháng 12 năm 1960 đến ngày đại thắng giải phóng Sài Gòn.
Giải phóng miền Nam 30 tháng 4 năm 1975 là chặng đường 15 năm trong kỳ tích đại thắng mùa xuân đó của toàn Đảng, toàn quân.
Toàn dân ta, có vai trò hết sức to lớn của mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam Việt Nam.
Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam là một trong những mốc son trói lọi nhất.
Tô thắm truyền thống vẻ vang của Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam, nay là Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong 90 năm qua.
Chiều nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và lãnh đạo của Bộ Y tế đã đến thăm các tình nguyện viên đầu tiên.
Tiêm thử nghiệm vaccine COVID-19 do Việt Nam sản xuất.
Hiện nay thì sức khỏe của cả ba tình nguyện viên đều hoàn toàn bình thường, tinh thần thoải mái.
Vaccine vừa được tiêm thử nghiệm có tên Nanocovax do công ty Nanogen sản xuất.
Ba người tiêm đầu tiên gồm hai nữ, một nam, trong đó có hai thanh niên 20 tuổi, đều là sinh viên.
Một nữ tình nguyện viên 40 tuổi làm giáo viên.
Sáng ngày 17 tháng 12, họ được tiêm 3 mũi đầu tiên vaccine Nanocovax liều 25 microgram tiêm bắp.
Sau 72 giờ tiêm, báo.
Cáo của Học viện Quân y cho biết các chỉ số cho thấy vaccine an toàn với người.
Nanocovax là vaccine COVID-19 đầu tiên ở Việt Nam được cấp phép tiêm thử nghiệm trên người.
Quá trình thử nghiệm sẽ trải qua ba giai đoạn.
Giai đoạn 1 sẽ tiêm trên 60 người, được chia làm 3 nhóm với 3 liều tiêm khác nhau.
Microgram, 50 microgram và 75 microgram.
Mục tiêu của giai đoạn 1 là đánh giá tính an toàn của vaccine.
Giai đoạn 2 sẽ tiêm sau khi giai đoạn 1 tiến hành an toàn, thành công.
Tiêm trên 400.
Giai đoạn 3 sẽ tiêm trên ít nhất 1.500 đến 3.000 người, có thể mở rộng ra 10.000 đến 30.000 người.
Giai đoạn 3 mục tiêu phải đánh giá được tính an toàn, tính sinh miễn dịch và hiệu lực của vaccine.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam hoan nghênh các đơn vị đã tích cực từ những ngày đầu nghiên cứu sản xuất vaccine.
Và cần tiếp tục thực hiện với tinh thần tuân thủ quy định của Bộ Y tế một cách an toàn, khẩn trương nhất.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị nhóm các đơn vị sản xuất và cơ quan quản lý.
Gồm Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ và các đơn vị liên quan cần bàn bạc trên tinh thần khoa học, cầu thị.
Thúc đẩy quá trình thử nghiệm vaccine nhanh hơn, song phải bảo đảm an toàn.
Đồng thời chuẩn bị các bước tiếp theo trong trường hợp thử nghiệm thành công.
Sau hơn 2 tuần thành phố Hồ Chí Minh không có ca nhiễm COVID-19 mới trong cộng đồng.
Nhiều trường đại học tại nơi đây sẽ cho sinh viên quay trở lại trường, bắt đầu từ ngày mai, ngày 21 tháng 12.
Toàn bộ giảng viên.
Nghiên cứu sinh, học viên cao học và sinh viên trường Đại học Khoa học Tự nhiên Thành phố Hồ Chí Minh.
Và trường Đại học Tài chính Marketing bắt đầu học tập trung trở lại kể từ ngày 21 tháng 12.
Để bảo đảm an toàn, các trường sẽ triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 như rửa tay sát khuẩn.
Đeo khẩu trang trong trường và hướng dẫn quy trình xử lý khi có tình huống cần thiết.
tôn tông của hợi quân
Ngày hôm nay tại xã Cà Ná, tỉnh Ninh Thuận, Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Ninh Thuận.
Đã tổ chức chương trình Hải quân Việt Nam là điểm tựa cho ngư dân vươn khơi bám biển.
Trong khuôn khổ chương trình, đoàn công tác trao tặng 12 suất quà, 150 áo phao cứu sinh, 400 cờ Tổ quốc, tờ rơi tuyên truyền luật biển và chỉ thị 45 cho ngư dân tỉnh Ninh Thuận.
Chương trình là cầu nối góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả các hoạt động hỗ trợ, giúp đỡ và bảo vệ bà con ngư dân.
Khai thác thủy sản trên biển an toàn, bền vững, đúng pháp luật gắn với xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân trên biển.
Không ngừng phát huy vai trò của ngư dân tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Qua đó còn phát huy được các việc làm thiết thực của ngư dân, đồng hành cùng các lực lượng bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo.
Thềm lục địa của Tổ quốc.
Chuyển sang các thông tin về thời tiết.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của không khí lạnh,
Nên trong đêm nay và ngày mai, thành phố Hà Nội cùng các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Thời tiết rét đậm với nhiệt độ thấp nhất từ 9 đến 11 độ C.
Các tỉnh Bắc Bộ trời tiếp tục rét đậm, có nơi rét hại với nhiệt độ thấp nhất từ 9 đến 11 độ C.
Vùng núi từ 6 đến 9 độ C.
Vùng núi cao dưới 4 độ C.
Và có khả năng xảy ra băng giá, sương muối.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, có mưa nhỏ vài nơi.
Gió nhẹ, trời rét đậm, có nơi rét hại.
Vùng núi cao có khả năng xảy ra băng giá và sương muối.
Nhiệt độ thấp nhất từ 9 đến 12 độ C.
Có nơi dưới 8 độ C.
Nhiệt độ cao nhất từ 16 đến 19 độ C.
có nơi trên 19 độ C.
Thủ đô Hà Nội có mây, đêm không mưa, ngày nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét đậm.
Nhiệt độ thấp nhất từ 9 đến 11 độ.
C, nhiệt độ cao nhất từ 16 đến 19 độ C.
Có nơi trên 19 độ C.
Thưa quý vị, tình hình rét đậm rét hại như hiện nay.
Có thể gây ảnh hưởng không tốt.
Tới sức khỏe của các em học sinh.
Vì vậy, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội.
Đã gửi văn bản yêu cầu các trường.
Phải bảo đảm sức khỏe cho các em.
Và phòng chống rét để các em yên tâm học tập.
Các trường học cần lưu ý không tổ chức.
Các hoạt động ngoài trời và không bắt buộc.
Học sinh phải mặc đồng phục trong những ngày trời giá rét.
Đặc biệt, các trường có thể chủ động điều chỉnh thời gian.
Học, căn cứ theo tình hình thời tiết từng vùng.
Để các em không phải đến trường quá sớm.
Đồng thời các trường phải bảo đảm.
Các điều kiện về cơ sở vật chất, tránh gió lùa.
Đủ ánh sáng và giữ ấm cho học sinh.
Còn tại tỉnh Lai Châu, nhiều địa phương.
Ở vùng cao cũng đang có sương mù bao phủ.
Và nhiệt độ giảm sâu.
Các trường học bán trú trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Đã tổ chức cho học sinh ở lại trường.
Vào dịp cuối tuần để bảo đảm sức khỏe.
Cho các em.
Các địa phương đã yêu cầu.
Các nhà trường giữ học sinh bán trú.
Ở lại trường trong những ngày nghỉ cuối tuần.
Đồng thời chủ động xây dựng kế hoạch.
Dạy và học phù hợp trên tinh thần bảo đảm.
Sức khỏe tốt nhất cho giáo viên và học sinh.
Để bảo đảm sức khỏe cho học sinh.
Các trường học ở vùng cao, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Lai Châu cũng đã thành lập các đoàn công tác.
Về các địa phương, nhất là các địa bàn vùng cao.
Để kiểm tra công tác phòng chống rét.
Tại các cơ sở giáo dục, yêu cầu các nhà trường.
Giữ ấm cho học sinh bằng mọi cách.
Bố trí tăng khẩu phần ăn và giữ học sinh bán trú.
Ở lại trường trong những ngày nghỉ.
Để bảo đảm không bị ảnh hưởng về sức khỏe.
Thưa quý vị, và sau đây là thông tin cập nhật.
Về cơn bão mới xuất hiện trên Biển Đông.
Cơn bão số 14 có tên gọi quốc tế là Krovanh.
Hồi 19 h ngày 20 tháng 12.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,3 độ vĩ Bắc.

Cách đảo Song Tử Tây.
thuộc quần đảo Trường Sa.
Khoảng 150 km về phía tây nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp.
8, từ 60 đến 75 km một giờ.
giật cấp mười.
Dự báo trong 24 giờ tới.
Bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Và có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 h ngày 21 tháng mười hai.
Vị trí tâm bão ở khoảng 8,8 độ vĩ Bắc.

Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông.
Trong 24 giờ tới.
Gió mạnh từ cấp 6 trở lên.
giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 7 đến 11,5 độ vĩ Bắc.
từ kinh tuyến một trăm linh năm
109,5 đến 115,0 độ kinh đông.
Vùng biển khu vực giữa Nam và Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có gió mạnh cấp 6 đến cấp 7.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Sóng biển cao từ 5 đến 7 mét.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão.
Thưa quý vị, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Vừa cho biết lực lượng cứu hộ.
Hiện vẫn chưa tìm thấy được hai ngư dân.
Bị mất tích trên vùng biển xã Cát Hải.
Huyện Phù Cát.
Vào 2 ngày trước, 6 ngư dân hành nghề đánh cá.
Trên tàu cá do ông Huỳnh Văn Đốc.
Làm thuyền trưởng, đánh bắt ở khu vực.
Cách mũi Tân Thanh khoảng 500 mét.
Thì bị sóng lớn đánh chìm.
Bốn ngư dân may mắn bơi được vào bờ.
Còn lại ông Hồ Văn Nam, 57 tuổi.
Và Nguyễn Văn Giàn, 35 tuổi.
Cùng ngụ tại xã Mỹ Thành, huyện Phù Mỹ.
Hiện vẫn đang mất tích.
Thông tin về sự việc này sẽ được chúng tôi cập nhật.
Trong bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ là một thông tin đáng chú ý khác.
Ngày hôm nay, Ban Tuyên giáo Thành ủy Tp Hcm.
Đã quyết định tạm đình chỉ công tác.
Đối với ông Tất Thành Cang.
Phó trưởng ban biên soạn lịch sử Đảng bộ Tp hcm.
Quyết định đình chỉ 3 tháng.
Nhằm phục vụ cho công tác điều tra.
Ngày 16 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Hồ Chí Minh.
Đã có quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với ông Tất Thành Cang.
Để điều tra về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Trong thời gian giữ chức Phó Bí thư.
Thường trực Thành ủy Tp Hcm.
Ông Tất Thành Cang được xác định là đã chấp thuận.
Chủ trương phát hành cổ phần cho cổ đông chiến lược.
Để tăng vốn điều lệ.
Tại Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Gây thiệt hại lớn cho nhà nước.
Hiện vụ án đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Vào lúc khoảng 10 giờ 30 phút sáng nay.
Tại ấp Mỹ Hóa 2, xã Tân Hòa.
Huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra một vụ cháy nhà dân.
Thiêu rụi 7 căn nhà.
Ngọn lửa phát ra từ một ngôi nhà.
Rồi cháy lan sang các nhà lân cận.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Huyện Phú Tân đã phối hợp cùng chính quyền địa phương.
Và người dân tham gia dập cháy.
Do gió lớn nên mất hơn một tiếng đồng hồ.
Ngọn lửa mới được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy này đã thiêu rụi 7 căn nhà.
Ước tính thiệt hại khoảng 800 triệu đồng.
May mắn là không gây thiệt hại về người.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, ngày hôm nay.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Thái Nguyên.
Đã tổ chức lễ phát động khu du lịch không khói thuốc lá.
Với sự tham gia của khoảng 2 đại biểu.
Đến từ các cơ quan ban ngành.
Và người dân trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Tại Việt Nam, mỗi năm có khoảng
Người tử vong vì các bệnh liên quan đến thuốc lá.
Dự báo đến năm 2000.
Con số này có thể tăng lên.
Người một năm.
Vì vậy, tỉnh Thái Nguyên chú trọng vào việc xây dựng.
Môi trường du lịch không khói thuốc lá.
Để bảo đảm môi trường trong lành cho người dân và du khách.
trong năm hai nghìn hai mươi
Tỉnh Thái Nguyên đã phối hợp đẩy mạnh tuyên truyền.
Về tác hại của thuốc lá.
Tổ chức tập huấn, hướng dẫn xây dựng môi trường không khói thuốc.
Trong nhà hàng, khách sạn.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch.
Thưa quý vị, trong những ngày này,
Không khí Giáng sinh đang đến rất gần.
Thế nhưng tại thành phố Đà Nẵng,
Thị trường hàng hóa Giáng sinh năm nay lại trầm lắng.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Nên phần lớn các cửa hàng hạn chế nhập.
Những mẫu trang trí mới.
Và lượng khách đến mua sắm thì cũng thưa thớt.
Tại các cửa hàng bán đồ trang trí lễ Giáng sinh.
Hầu hết các mẫu mã không đa dạng.
Và độc đáo như mọi năm trước.
Vì tâm lý của các chủ cửa hàng lo ngại sức mua yếu.
Còn người tiêu dùng cũng đắn đo tiết kiệm hơn trước.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Các mặt hàng hôm nay thì em thấy.
Không có đa dạng bằng như mọi năm ấy.
Mỗi năm thấy đa dạng hơn.
Năm nay có là dịch cho nên mấy anh chị.
Ít hơn so với mọi năm.
Em mua cây thông Noel với lại.
Quả châu, là dây kim tuyến.
Dây đèn để trang trí.
Còn là những cái như kiểu là hộp quà.
Hay là tất dài là bọn em tự làm ở nhà.
Theo nhiều chủ cửa hàng.
Mặc dù giá bán đã giảm nhằm tăng sức mua.
Nhưng lượng khách năm nay giảm mạnh.
Từ 50% đến 70%.
So với các mùa Noel trước đây.
Vì giá cả năm nay có rẻ hơn mọi năm.
Do là mình cũng.
Ủng hộ người dân của mình đó chị.
Để mọi người trang trí.
Vì một đợt dịch vừa rồi ai cũng khó khăn cả.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên.
Năm nay không chỉ các mặt hàng trang trí.
Phục vụ lễ Giáng sinh rơi vào tình cảnh vắng khách.
Mà thị trường bán lẻ.
Phục vụ nhu cầu mua sắm cuối năm cho người dân.
Cũng khá chẩm lắng.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh và thiên tai.
Quý vị khán giả thân mến.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước tối nay của chúng tôi.
Tiếp nối chương trình.
Mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin quốc tế nổi bật.
Có trong bản tin GMT +7.
Cùng với biên tập viên Thanh Quyên.
Xin mời chị. Vâng, xin cảm ơn chị Mỹ Linh.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin GMT cộng 7.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây. Ông Joe Biden.
thưa quý vị an ninh mạng sẽ là một trong những thách thức hàng đầu

Trong khi ở tỉnh Leyte ở miền trung Philippines ghi nhận 2 người thiệt mạng vì lở đất. Thưa quý vị, an ninh mạng sẽ là một trong những thách thức hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Tổng thống đắc cử Mỹ Joe Biden sau khi Nga bị cáo buộc liên quan đến một loạt vụ tấn công mạng mới.
Thời điểm khi Tổng thống đương nhiệm Donald Trump đắc cử.
Thì nghi án Nga can thiệp cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2016.
Cũng đã phủ bóng lên chính trường Mỹ suốt 4 năm qua.
Và mới đây, Nga lại tiếp tục bị cáo buộc.
Liên quan đến một loạt vụ tấn công mạng mới nhằm vào Washington.
Nguồn thạo tin cho biết các vụ tấn công mới này được cho là bắt đầu từ hồi tháng 3.
Và nhằm vào các mục tiêu như Bộ Thương mại, Bộ Tài chính, Lầu Năm Góc, Bộ An ninh Nội địa.
Các phòng thí nghiệm hạt nhân và một số công ty hàng đầu Mỹ.
Thông tin về vụ tấn công mạng chưa có tiền lệ này chỉ được hé lộ trong tuần này.
Và Nga lập tức bác bỏ cáo buộc liên quan đến vụ việc.
Trong khi đó, một nguồn tin thân cận ông Joe Biden cho biết.
Đội ngũ của ông đang chuẩn bị chiến lược nhằm đáp trả Nga.
Không chỉ vì vụ tấn công mạng này mà còn cả một loạt hành động khác của Nga trong thời gian qua.
Theo nguồn tin này, các biện pháp trả đũa không chỉ giới hạn ở lệnh trừng phạt.
Trước đó một ngày, ông Biden đã nói về vụ tấn công mạng và đề cập đến Nga.
Chúng ta cần ngăn chặn đối thủ thực hiện các cuộc tấn công mạng quan trọng ngay từ đầu.
Chúng ta sẽ làm điều đó bằng cách áp một cái giá đáng kể lên những kẻ chịu trách nhiệm.
Và phối hợp với các đồng minh, đối tác.
Ông Edward Fishman, người từng làm việc với các biện pháp trừng phạt Nga.
Thời Tổng thống Barack Obama nhận định.
Chính quyền ông Biden sắp tới sẽ phải đối mặt với thách thức không nhỏ.
Trong cuộc chiến trên không gian mạng, nhất là khi vụ tấn công trên.
Chỉ là một trong hàng loạt vụ việc bị xem là có liên quan đến Nga trong 4 năm qua.
Trước mắt, theo báo Guardian, Washington chắc chắn sẽ phải đầu tư thêm nhiều tỷ đô la.
Để cải thiện năng lực phòng thủ mạng trước nguy cơ tiếp tục bị tấn công thời gian tới.
Trong khi đó, một thách thức khác của ông Biden về chính sách đối ngoại.
Là xử lý mối quan hệ với Trung Quốc.
Mối quan hệ này đang lao dốc không phanh sau khi Tổng thống Donald Trump.
Tiếp tục có những bước đi cứng rắn nhằm vào Bắc Kinh.
Mới đây, ông chủ Nhà Trắng hôm 18 tháng 12 đã ký ban hành đạo luật.
Về trách nhiệm giải trình của các công ty nước ngoài.
Theo đó cấm cổ phiếu của các công ty nước ngoài được niêm yết trên bất kỳ sàn giao dịch nào của Mỹ.
Nếu họ không tuân thủ các quy tắc kiểm toán của Mỹ trong 3 năm liên tiếp.
Đạo luật cũng yêu cầu các công ty nước ngoài công khai.
Liệu họ thuộc sở hữu hay chịu sự kiểm soát của chính phủ nước ngoài hay không.
Tuy đạo luật trên áp dụng đối với tất cả các công ty nước ngoài.
Nhưng mục tiêu chính được cho là các doanh nghiệp Trung Quốc được niêm yết tại Mỹ.
Không gì lạ khi giới chức Trung Quốc gọi đạo luật là chính sách phân biệt đối xử.
Nhằm gây áp lực chính trị lên các công ty nước này.
Mỹ không nên phóng đại khái niệm về an ninh quốc gia và đàn áp tùy tiện các công ty Trung Quốc.
Thay vì theo đuổi các biện pháp trừng phạt đơn phương.
Không thể chấp nhận được.
Các công ty Trung Quốc. Chúng tôi hy vọng Mỹ sẽ chọn đối thoại và tham vấn với Trung Quốc.
Chúng tôi hy vọng rằng chúng ta sẽ mở rộng hợp tác và hóa giải sự khác biệt thông qua đối thoại.
Điều quan trọng là các chính sách của Mỹ đối với Trung Quốc trở lại khách quan và bền vững càng sớm càng tốt.
Chúng tôi cũng hy vọng chính quyền của ông Biden sắp tới có nhận thức đúng đắn về Trung Quốc.
Và hợp tác với Bắc Kinh để tái khởi động đối thoại.
Đưa quan hệ song phương đi đúng hướng.
Và xây dựng lại lòng tin đôi bên.
Cũng theo ông Vương Nghị, Bắc Kinh đã lưu ý bốn chính sách ưu tiên của Tổng thống tân cử Mỹ Joe Biden.
Người dự kiến sẽ nhậm chức vào ngày 20 tháng 1 năm 2020.
Và tin rằng ít nhất ba ưu tiên trong số đó.
Ứng phó với đại dịch COVID-19, phục hồi kinh tế và biến đổi khí hậu.
Là những điều mà hai quốc gia hàng đầu thế giới này có thể hợp tác.
Một ngày sau khi ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 lên tới hơn
Người, mức cao nhất kể từ khi bùng phát dịch.
Giới chức Thái Lan thông báo sẽ tiến hành xét nghiệm đối với hơn 10.000 người.
Hiện tại tỉnh Samut Sakhon, ổ dịch mới phát hiện đã gần như bị phong tỏa toàn bộ.
Chỉ cho phép các trường hợp thực sự cần thiết di chuyển.
Theo thông tin từ chính phủ Thái Lan, nước này đặt mục tiêu đến ngày 23 tháng 12.
Sẽ xét nghiệm được 10.300 người ở tỉnh Samut Sakhon.
Cũng như các tỉnh lân cận, thậm chí có thể xét nghiệm trên toàn quốc.
Bộ Y tế Thái Lan cho rằng.
Hầu hết các ca nhiễm đều không có triệu chứng.
Có thể bắt nguồn từ lao động nhập cư bất hợp pháp từ biên giới Myanmar.
Đây là một tỉnh cách Bangkok khoảng một giờ lái xe.
Một trung tâm đánh bắt hải sản với hàng chục nghìn lao động nhập cư từ các nước trong khu vực.
Trong khi đó, chính phủ Hà Lan ra thông báo cấm nhập cảnh đối với tất cả hành khách.
Di chuyển bằng đường hàng không từ Anh đến nước này.
Do biến thể mới của virus SARS-CoV-2 có nguy cơ lây nhiễm nhanh hơn nhiều so với các biến thể khác.
Lệnh cấm bay có hiệu lực.
Từ ngày 20 tháng 12 và kéo dài ít nhất đến ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Giới chuyên gia đang nỗ lực tìm ra nguồn lây nhiễm.
Cũng như truy vết các ca bệnh có liên quan đến biến thể mới này.
Trong khi đó, tại châu Âu, tình hình dịch bệnh vẫn đang nóng lên từng ngày.
Dự báo mang đến một Giáng sinh buồn.
Theo khu vực thì châu Âu đang là tâm dịch của thế giới với hơn 21 triệu người mắc COVID-19.
Trong đó có gần 500.000 ca tử vong.
Thủ tướng Anh Boris Johnson thông báo.
Các kế hoạch của chính phủ nước này nhằm nới lỏng những hạn chế vào dịp Giáng sinh sẽ bị hủy bỏ.
Vì sự gia tăng của các ca mắc COVID-19 liên quan đến biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Cùng ngày, cố vấn trưởng về khoa học của Anh cho biết các loại vaccine ngừa COVID-19 dường như cũng.
Phù hợp trong việc tạo ra một phản ứng miễn dịch đối với một biến thể mới.
Pháp trở thành vùng dịch lớn thứ năm trên thế giới và lớn nhất tại châu Âu.
Với gần 2,5 triệu ca nhiễm và trên 60.000 ca tử vong.
Theo kế hoạch, vào cuối tháng này, các nước châu Âu sẽ bắt đầu chiến dịch tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế cho rằng nguy cơ xảy ra đợt bùng phát dịch thứ ba là rất lớn.
Lý do là vì trong 1-2 tháng tới, tỷ lệ người được tiêm chủng còn ở mức thấp và sự lơ là của.
Người dân trong những ngày nghỉ lễ cuối năm. Khải Hoàn, phóng viên báo Nhân dân thường trú tại Pháp.
Nhiều địa phương ở Nhật Bản ghi nhận hiện tượng tuyết rơi kỷ lục.
Thậm chí có nơi tuyết rơi dày tới 2 mét, ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.
Theo cơ quan khí tượng Nhật Bản, một số khu vực chủ yếu tại phía ven biển Nhật Bản đã ghi nhận.
Nhiệt độ dưới 0 độ C kèm theo hiện tượng tuyết rơi dày. Nhiều địa phương như tỉnh Nagata.
Kuma có tuyết rơi kỷ lục tới 40 50 cm, thậm chí có bão tuyết. Trước tình hình trên.
Chính phủ và chính quyền các địa phương Nhật Bản đưa ra cảnh báo về ảnh hưởng của tuyết rơi dày.
Đối với giao thông, khuyến cáo khi di chuyển bằng ô tô nên sử dụng lốp chuyên dụng để chống trơn trượt.
Người dân cần chú ý khi tuyết rơi từ mái nhà, dây điện và cây cối. Việc dọn tuyết nên có hai người.
Trở lên nhằm tránh nguy cơ bị tuyết vùi lấp. Mới đây, các thợ kim hoàn Ấn Độ đã lập kỷ lục Guinness.
Khi chế tác một chiếc nhẫn được gắn nhiều viên kim cương nhất thế giới. Phải mất hơn nửa năm.
Thì tuyệt tác này mới chính thức được hoàn thiện. Tờ Marigold, chiếc nhẫn được đính khoảng 12.000.
Viên kim cương được chạm khắc theo hình một bông cúc vạn thọ, cánh hoa được chia thành 8 lớp.
Tạo hiệu ứng 3D độc đáo. Tổng trọng lượng của chiếc nhẫn là hơn 165 gram, rất phù hợp để đeo.
Chân tay. Các thợ kim hoàn đã mất 8 tháng để thiết kế và chế tác tuyệt tác này.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT+7 tối nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.